Tại tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Tân Châu chủ trì phối hợp cùng Công an huyện Tân Biên, Phòng Kỹ thuật nghiệp vụ Công an tỉnh, đồn biên phòng Tràng Riệc vừa triệt phá đường dây tàng trữ, buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép, vật chứng thu giữ là hơn 4 tạ pháo các loại.
Ngày hôm qua tại ấp Tân Khai, xã Tân Lập, huyện Tân Biên, lực lượng chức năng chốt chặn bắt quả tang đối tượng Lê Nam Thiên, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, điều khiển xe ô tô chở theo đối tượng Phạm Văn Nghĩa, trú tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Trên xe vận chuyển 250 hộp pháo các loại có khối lượng 412 kg. Mở rộng điều tra, công an huyện Tân Châu bắt khẩn cấp hai vợ chồng Lê Thị Bích Vân và Nguyễn Văn Ly, trú tại huyện Tân Châu, thu giữ thêm 21,5 kg pháo nổ.
Toàn bộ số pháo trên Vân mua từ Campuchia với giá 80 triệu đồng, sau đó về bán lại cho một người đàn ông ở thành phố Hồ Chí Minh với số tiền 86 triệu đồng, thuê Nghĩa vận chuyển. Đây là chuyến mua bán pháo lần thứ hai mà Vân đã thực hiện.